Mặc dù tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp, bất chấp khuyến cáo 5K của cơ quan chức năng, lợi dụng đêm tối 10 người đã tụ tập để đánh bạc.
Cụ thể vào tối ngày 16 tháng 11 tại nhà bà Danh Thị Lệ Hạnh thuộc xã Vĩnh Hòa Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Công an xã Vĩnh Hòa Hiệp đã bắt quả tang 10 người đang tụ tập đánh bạc bằng hình thức quay bông vụ ăn thua bằng tiền.
Công an đã thu giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng số tiền trên 100 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Bản tin nhanh tối nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.